Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Dương phối hợp cùng đội 3 phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hải Phòng.
Vừa bắt giữ đối tượng Vũ Doãn Tuấn, 32 tuổi, trú tại xã Bắc Sơn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng Vũ Doãn Tuấn bị lực lượng chức năng bắt giữ tại khu vực đường Lán Bè, Lê Chân, Hải Phòng.
Khám xét trên người đối tượng, cơ quan công an phát hiện một hộp bánh ngọt được đối tượng giấu trong ống quần.
Bên trong có 201 viên ma túy tổng hợp, hai túi ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tại cơ quan công an, đối tượng Tuấn đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Dương đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Tuấn và tích cực điều tra mở rộng chuyên án.